Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dư luận băn khoăn về việc luật bảo hiểm xã hội áp dụng lộ trình thay đổi cách tính tỷ lệ phần trăm để hưởng lương hưu.
Người lao động muốn được hưởng lương hưu tối đa 75% thì phải kéo dài thêm 5 năm tham gia bảo hiểm xã hội.
Đặc biệt là với lao động nữ nghỉ hưu ở tuổi 55.
Xung quanh vấn đề này, Hội nghị Trung ương lần thứ 7 đã thảo luận và có giải pháp về điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Theo quy định mới, lao động nữ đủ 55 tuổi, nghỉ hưu từ năm 2018 trở đi, phải có đủ 30 năm đóng bảo hiểm xã hội mới được hưởng lương hưu tối đa 70.
So với trước năm 2018, chỉ cần có đủ 25 năm đóng bảo hiểm xã hội là được hưởng tỷ lệ tối đa 75%.
Điều này sẽ khiến cho các lao động nữ có phần thiệt thòi, đặc biệt là lao động nữ trong nhóm ngành nghề công nghiệp nặng.
Tôi nghĩ là hiện tại mức thu nhập của tôi là dưới 5 triệu một tháng, rất khó có thể tham gia bảo hiểm xã hội lâu dài.
Nếu chính sách này mà đi vào thực tế thì tôi nghĩ là rất khó khăn cho lao động nữ chúng tôi.
Vì vậy mong nhà nước xem xét lại vấn đề này.
Tôi nghĩ là nếu mà chính sách này mà đi vào thực tiễn thì rất là thiệt thòi đối với những lao động nữ.
Bởi vì là những người mà làm trong những ngành nghề công nghiệp nặng như là cơ khí, xây dựng.
Thì việc mà theo đuổi nghề mà lâu dài thì khó thực hiện được.
Và cái thứ hai là nếu mà đóng bảo hiểm xã hội mà trên 30 năm thì rất khó duy trì được.
Vì vậy là tôi nghĩ là nhà nước nên xem xét lại.
Chính sách này nên là có những cái hình thức mà bảo hiểm xã hội linh hoạt.
Mức đóng mức hưởng thuận lợi, tạo điều kiện cho người lao động tham gia.
Trước những thay đổi của luật bảo hiểm xã hội được áp dụng từ đầu năm 2000.
Với sự thiệt thòi đối với lao động nữ.
Nhiều ý kiến của các chuyên gia đều cho rằng cần có lộ trình cho sự thay đổi.
Để đảm bảo cho sự công bằng giữa lao động nam và lao động nữ.
Luật bảo hiểm 2014 về cái tính hưởng lương hưu của lao động nữ thì những người.
Lao động nữ mà nghỉ trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.
So với người nghỉ sau thì lợi hơn từ 4 cho đến 10%.
Do đó cũng tạo ra một cái sốc trong lao động nữ.
Vì thế mà các cái nội dung cải cách thì chúng ta phải lật đi lật lại và phải tính rất là kỹ.
Sắp tới thì họ đang đề ra là hai cái phương pháp.
Phương pháp đầu tiên là muốn lùi cái thời gian đó đến năm.
2022.
cái phương pháp thứ ba là muốn lùi cái thời gian đó đến năm hai nghìn hai mươi hai
Chúng ta tăng theo lộ trình giống như là nam giới.
Theo tôi thì hiện nay cái giải pháp thứ hai là hiệu quả hơn.
Tại hội nghị Trung ương 7.
Các đại biểu đã thảo luận về tuổi nghỉ hưu trong bối cảnh biến động thị trường lao động hiện nay.
Năm 2000, có 1,7 triệu người bước vào tuổi lao động.
Số người nghỉ hưu là năm trăm.
Năm 2017, số người bước vào tuổi lao động là 1,3 triệu người.
Số người nghỉ hưu xấp xỉ 1 triệu.
Dự báo của Tổng cục Thống kê cho thấy.
Năm 2035, số người bước vào tuổi lao động là 1,5 triệu.
Người về hưu là 1,3 triệu.
Điều này cho thấy tốc độ già hóa dân số của Việt Nam khá nhanh.
Đến năm 2035, chỉ có thêm 200.000 lao động bước vào tuổi 15.
Còn số người nghỉ hưu nhiều hơn gấp 5 lần.
Theo ý kiến của các chuyên gia.
Đến năm 2026, Việt Nam bắt đầu bước vào giai đoạn già hóa dân số.
Nếu không có sự chuẩn bị về lực lượng lao động.
Việt Nam sẽ rơi vào tình trạng bị thiếu hụt lao động trẻ.
Dẫn đến mất cân bằng trong thị trường lao động.
Các chuyên gia quốc tế đánh giá Việt Nam sẽ là một trong những quốc gia.
Mà có tốc độ già hóa dân số nhanh nhất thế giới trong thời gian tới.
Nếu như Việt Nam không có một cái quyết tâm chính trị.
Có một cái nhìn xa và hành động mau lẹ.
Thì chúng ta cứ chuyển gánh nặng này cho cái thế hệ con cháu chúng ta.
Tăng tuổi nghỉ hưu là vấn đề rất là phức tạp.
Tác động đến nhiều yếu tố.
Vì vậy cần phải được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Đánh giá tác động toàn diện, khoa học chính xác.
Đến các yếu tố kinh tế xã hội.
Chú trọng đến yếu tố cung.
Sức cung của thị trường lao động.
Điều kiện lao động và tình hình sức khỏe của người lao động.
Cũng như xu hướng già hóa dân số, bình đẳng giới.
Cân đối quỹ và tránh đột biến cho thị trường lao động.
Trước thực tế đó, các đại biểu cho rằng.
Tuổi nghỉ hưu cho nam nên là 62.
Nữ là 58.
Với các điều kiện khó khăn khác thì nữ là 55 tuổi.
Theo kinh nghiệm của các quốc gia khác.
Tuổi nghỉ hưu trung bình từ 60 đến 67.
Như ở Mỹ, bình quân là 63 tuổi.
Malaysia là 60 tuổi.
Nam thì 60 tuổi.
Nữ 55 tuổi.
Trong lĩnh vực công chức và doanh nghiệp nhà nước.
Lĩnh vực khác là 50 tuổi.
Thái Lan đến năm 2022 là 61 tuổi,
Hai mươi bốn là 63 tuổi.
Hàn Quốc và Nhật Bản nghỉ hưu ở tuổi 60.
Riêng Nhật Bản, 65 tuổi mới lấy sổ bảo hiểm xã hội.
Trong đó có 5 năm là lao động tự nguyện.
Đức là 67 tuổi.
Pháp là 62 tuổi.
Chính vì vậy.
Với Việt Nam thì nên cân nhắc độ tuổi nghỉ hưu.
Thích hợp theo ngành nghề và theo xu hướng của thế giới. Ta đấy, nam có thể là 62 đối với lĩnh vực công chức, viên chức, tức là lĩnh vực hành chính sự nghiệp. Còn gói của là 60 tuổi đối với các cái lĩnh vực khác thì để gói đặc biệt là những lĩnh vực lao động nặng nhọc thì gói gọi là chúng tôi cho rằng là nên gói chia ra thì nó sẽ hợp lý hơn.
Nghỉ hưu của chúng ta được quy định từ năm 1960, nam nghỉ hưu từ 60 tuổi, nữ nghỉ hưu từ 55.
Thời điểm đó.
Tuổi nghỉ hưu bình quân của Việt Nam.
Mới trên 40 tuổi.
Hiện nay, Việt Nam là một trong những nước có tuổi thọ cao nhất khu vực.
Bình quân của nam là 78 tuổi, nữ là 79,5 tuổi.
Tuổi nghỉ hưu thực tế của nước ta thấp nhất trong khu vực.
Bình quân là 54,3, trong đó nam là 55,6 tuổi, nữ là 52,6 tuổi.
Mức đóng hưu bình quân là 22%, mức hưởng là 70%.
Nam đóng bình quân là 28 năm, sống sau tuổi 60 được hưởng mức lương hưu là 22,5 năm.
Nữ đóng 23 năm, hưởng lương hưu là 27 năm. Do đó bài toán cân đối quỹ nếu tự thân là rất khó khăn.
Ngoài ra, việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu sẽ liên quan trực tiếp đến lợi ích và đời sống của người lao động.
Đặc biệt, việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu còn phải phụ thuộc vào điều kiện sống và khả năng sức khỏe của người lao động.
Tuổi thọ của người Việt Nam đã được nâng lên trung bình là 73, 74 tuổi.
Nhưng sức khỏe sống tạm được có thể chỉ là 65, 66 tuổi.
Từ kinh nghiệm đúc kết trong những năm qua.
Từ kinh nghiệm điều chỉnh tuổi nghỉ hưu của nhiều nước trên thế giới.
Và đảm bảo cân đối nguồn quỹ bảo hiểm xã hội theo biến động của thị trường lao động.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất lên Hội nghị Trung ương lần thứ 7 phương án điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Theo đó, năm 2021 là thời điểm vàng để điều chỉnh tuổi nghỉ hưu, mỗi năm tăng lên 3 tháng.
Như vậy, người lao động và nguồn quỹ bảo hiểm xã hội sẽ có thời gian thích ứng với sự điều chỉnh này.
Trước hết là chúng tôi chọn thời điểm xin báo cáo Bộ Chính trị và trong tờ trình là trình Trung ương xin cho phép bắt đầu điều chỉnh từ năm 2021.
Và người hưởng coi là như phụ nữ đấy, là 56 tuổi hưu ấy, là bắt đầu từ 2026, thời điểm bắt đầu dân số vàng của chúng ta, dân số già chúng ta.
Thứ hai đấy là điều chỉnh có lộ trình.
Chúng tôi có nêu ở đây hai phương án. Tuy nhiên thì chúng tôi thấy rằng kinh nghiệm quốc tế.
Họ làm họ nói là tốt nhất là chọn phương án 3 tháng một.
Và như vậy thì sau
Năm nữa chúng ta mới hoàn thiện được cái tuổi nghỉ hưu của phụ nữ là 60 tuổi.
Và 8 năm sau nữa, kể từ năm 2021 thì đàn ông mới là.
Từ nay đến năm 2021 sẽ có quy định phù hợp để giảm tình trạng hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Theo hướng tăng quyền lợi nếu bảo lưu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội để hưởng chế độ hưu trí.
Giảm quyền lợi nếu hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Đồng thời sẽ điều chỉnh lại một số nhóm đối tượng ngành nghề đặc biệt.
Người lao động có thể nghỉ hưu sớm hơn hoặc muộn hơn 5 tuổi.
Theo tinh thần được quy định tại khoản 3 điều 181 Bộ luật Lao động.
Thu hẹp dần khoảng cách về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu.
Các ngành đặc biệt có thể nghỉ hưu sớm hơn hoặc là muộn hơn 5 tuổi.
Hiện nay chúng ta điều chỉnh rồi.
Mà tập trung chuyên gia, các nhà khoa học, nhà quản lý giỏi có thể là kéo dài.
Ví dụ ngành tòa án, viện kiểm sát.
Hiện nay chúng ta đã viện tòa án có thể đã 65 rồi, v.v.
Người lao động nặng nhọc, độc hại.
Trong 8 ngành nghề có thể ở dưới độ tuổi 55.
Cái tinh thần như vậy.
Việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu và tăng thời gian tham gia bảo hiểm xã hội là cần thiết.
Sẽ được thực hiện theo thời điểm, có lộ trình và theo từng nhóm ngành nghề.
Để đảm bảo cân đối nguồn cung lao động.
Đảm bảo quỹ an sinh xã hội và chất lượng sức khỏe của người lao động.
Trong bối cảnh già hóa dân số.
Sẽ giảm dần số năm đóng bảo hiểm xã hội từ 20 năm xuống còn 15 năm.
Hướng tới 10 năm nhằm tạo điều kiện cho người lao động cao tuổi.
Có số năm tham gia bảo hiểm xã hội thấp.
Nhưng vẫn được tiếp cận và thụ hưởng quyền lợi bảo hiểm xã hội.
Hiện nay cung lao động của chúng ta còn rất cao.
Lao động trẻ được đào tạo ra rất nhiều nhưng không có cơ hội tìm được việc làm.
Vậy việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu là để chuẩn bị cho tương lai.
Và sẽ được cân nhắc khi tiến hành.
Cùng với đó là việc xây dựng chính sách an sinh xã hội cần phải linh hoạt.
Để tạo thuận lợi cho người lao động.
Trong đó việc xác định mức đóng, mức hưởng.
Thời gian cụ thể nghỉ chế độ hưu trí.
Bảo đảm cân đối đóng hưởng là việc quan trọng được đông đảo công chúng quan tâm.
Chương trình Điểm tựa tương lai đến đây là hết.